Thưa quý vị, ngày hôm nay tiếp tục là một ngày nắng tại Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Nắng lên từ sáng và kéo dài đến tận cuối giờ chiều, nhiệt độ cao nhất ngày có thể lên tới 35 độ.
Cùng với nắng mạnh thì chỉ số tia tử ngoại hay còn gọi là tia UV cũng ở mức cao đến rất cao, được cảnh báo gây hại cho da và mắt.
Bởi vậy nên trong ngày hôm nay, người dân khu vực nên hạn chế ở ngoài trời vào thời điểm nắng đạt cường độ mạnh nhất.
Đó là giữa trưa và đầu giờ chiều.
Nếu như ra ngoài thì quý vị đừng quên sử dụng các vật dụng che nắng để che chắn như là đeo kính râm để bảo vệ mắt và bôi kem chống nắng để bảo vệ da.